Công an thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên vừa bắt giữ 3 đối tượng có hành vi cướp tài sản.
Ngày 9 tháng 10 năm 2019, Triệu Văn Định, trú tại tỉnh Lạng Sơn đã tới phòng trọ của Nguyễn Văn Hải, trú tại thị xã Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên để mua ma túy về sử dụng.
Trong quá trình mua bán, nghi ngờ định lấy trộm ma túy của mình, Hải cùng với ba đối tượng khác là Nguyễn Văn Mạc, Nguyễn Văn Xuân.
Cùng chú tại thị xã Phổ Yên và Lường Văn Quyền chú tại Điện Biên đã dùng nhiều vật dụng đánh Định, ép Định phải viết giấy vay nợ với số tiền 7 triệu đồng.
Bắt để lại điện thoại và một xe trị giá khoảng 12 triệu đồng rồi mới thả cho đi. Sau đó Định đã tới cơ quan công an để trình báo.